Trong những tháng gần đây, nắng nóng kéo dài kết hợp với gió Tây Nam thổi mạnh đã khiến cho tình trạng khô hạn.
Xâm nhập mặn diễn ra ngày càng nghiêm trọng tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hàng trăm hecta lúa vụ hè thu cũng đang đứng trước nguy cơ bị mất trắng do thiếu nước.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong vụ hè thu năm nay, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 1.400 hectare lúa.
Nắng nóng kéo dài đã khiến cho hơn 400 hectare lúa của bà con bị thiếu nước và có thể mất trắng nếu không được cấp nước kịp thời.
Hiện tình trạng hạn hán đã làm ảnh hưởng đến 5 trong số 9 xã thị trấn của huyện Cam Lộ và đang tiếp tục mở rộng phạm vi sang các địa bàn lân cận.
Theo người dân địa phương, nếu trong khoảng một tuần tới không có mưa hoặc không được cấp nước thì những diện tích lúa như thế này sẽ không thể phục hồi.
Hiện tượng xâm nhập mặn vào mùa khô cũng khiến cho nguồn nước tại nhiều con sông chính trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị nhiễm mặn, không thể phục vụ tưới tiêu cho cây trồng.
Các trạm bơm buộc phải đóng cửa nên nhiều diện tích lúa dù nằm ngay cạnh bờ sông cũng vẫn ở trong tình trạng thiếu nước trầm trọng.
Hiện nay, chính quyền và các ngành chức năng địa phương của tỉnh Quảng Trị đang tận dụng nguồn nước dự phòng cũng như hướng dẫn người dân theo dõi lịch tưới. Các địa phương.
chức năng địa phương của tỉnh quảng trị đang tận dụng nguồn nước dự phòng cũng như hướng dẫn người dân theo dõi lịch tưới
chức năng địa phương của tỉnh quảng trị đang tận dụng nguồn nước dự phòng cũng như hướng dẫn người dân theo dõi lịch tưới